Trên cơ sở nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, các tầng lớp nhân dân và cử tri, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thận trọng, cân nhắc nhiều mặt và thống nhất với Chính phủ chỉnh lý quy định của dự thảo luật về thời hạn sử dụng đất để sản xuất kinh doanh, áp dụng theo quy định của luật đất đai hiện hành, không quy định trường hợp đặc biệt kéo dài đến 99 năm.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng thống nhất với Chính phủ, trân trọng đề nghị Quốc hội cho điều chỉnh thời gian thông qua dự luật này.
Từ kỳ họp thứ 5 sang kỳ họp thứ 6 vào tháng 10 năm 2018 để có thêm thời gian nghiên cứu, tiếp thu tối đa các ý kiến hoàn thiện dự thảo luật, bảo đảm xây dựng thành công ba đặc khu Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc, giữ vững an ninh quốc phòng và chủ quyền quốc gia.